Mới đây, Công an tỉnh Bắc Ninh thông tin, Công an thị xã Thuận Thành đang tạm giữ hình sự Vũ Văn Tâm.
Sinh năm 2003, trú tại xã Đình Tổ, thị xã Thuận Thành, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Gặp lực lượng cảnh sát giao thông Bắc Ninh đang làm nhiệm vụ.
Công Tâm đã tăng ga vượt qua chốt, tông vào Trung tá Nguyễn Đức Sơn, khiến cho cán bộ này gãy xương đòn phải.
Trước đó khoảng 21 h 30 phút ngày 22 tháng 3, Công an thị xã Thuận Thành thực hiện nhiệm vụ lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Tại khu vực đường liên xã Đình Tổ, đoạn qua thôn Đại Trạch.
Tại đây tổ công tác phát hiện nam thanh niên lái xe máy mang biển kiểm soát 99 F1 50398 có biểu hiện vi phạm.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thay vì chấp hành, nam thanh niên đã lao thẳng xe vào lực lượng chức năng.
Đâm trúng Trung tá Nguyễn Đức Sơn, đội trưởng đội cảnh sát giao thông trật tự, công an thị xã Thuận Thành.
Ngay lập tức, tổ công tác đã khống chế, bắt giữ nam thanh niên và đưa về trụ sở để điều tra, làm rõ sự việc.
Trung tá Sơn được đưa đi cấp cứu.
Trung tá Sơn bị gãy xương đòn phải, xây sát hai chân, đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Hà Nội.
20 h 50 phút ngày 15 tháng 5, tại km 159 trên quốc lộ 3.
Đường Chiến Thắng Phủ Thông, phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn làm nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên dừng xe để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe máy được xác định là Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông xác định nam tài xế xe máy vi phạm ở mức độ 0,943 mg trên một lít khí thở.
Đây là mức vi phạm rất cao, cao gấp 2,5 lần mức vi phạm cao nhất được quy định tại Nghị định 100 NDCP.
Tổ công tác đã thông báo cho ông Minh biết đã vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Tuy nhiên, ông Minh không hợp tác và bỏ đi ra ngoài.
10 phút sau, tài xế này quay lại vị trí tổ công tác làm nhiệm vụ và áp sát vị trí thiếu tá.
Dương Xuân Kiệm đang viết biên bản và bất ngờ dùng một con dao nhọn để tấn công thiếu tá Kiệm, gây thương tích nặng.
Ngay lập tức, tổ công tác đã vô hiệu hóa tước hung khí của ông Minh và đưa thiếu tá Kiệm đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Sau đó được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên để tiếp tục cấp cứu và điều trị.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Tài xế Minh cho biết nguyên nhân là do bực tức vì bị tổ công tác dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
nên đã đi mua hai con dao nhọn và quay lại để trả thù.
Hành vi táo tợn của Nguyễn Văn Minh khiến nhiều người theo dõi thông tin không khỏi bức xúc.
Đồng thời thắc mắc rằng đối tượng này sẽ phải đối mặt với hình phạt nào.
Theo nội dung đăng tải trên báo điện tử Pháp luật Tp Hcm với tiêu đề.
Người đàn ông vi phạm nồng độ cồn đâm cảnh sát giao thông trọng thương có thể đối diện hình phạt ra sao?
Luật sư Lê Nguyên Hòa, đoàn luật sư Tp hcm phân tích.
Việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Thêm vào đó, hành động tài xế dùng dao đâm trọng thương một thiếu tá cảnh sát giao thông.
Có thể bị xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự với tội danh tội chống người thi hành công vụ.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2015.
Cụ thể, Điều 330 quy định tội chống người thi hành công vụ.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác.
Cản trở người thi hành công vụ.
Thực hiện công vụ của họ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Luật sư Hòa nhấn mạnh, như vậy, hành vi đâm trọng thương được coi là hành vi đã dùng vũ lực.
Để làm cản trở người thi hành công vụ, thực hiện công vụ của họ.
Ở đây, cụ thể là dùng hung khí là dao để đâm cảnh sát giao thông.
Để cản trở việc họ thực hiện nhiệm vụ.
Cũng theo luật sư thuộc Đoàn luật sư Tp Hcm, hành vi trên còn có thể bị áp dụng đối với tội.
Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
theo điều một trăm ba mươi bốn bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Luật sư Nguyên Hòa nhận định, như vậy, có thể đối với hành vi trên thì tài xế có thể bị truy cứu.
Trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hình phạt đối với tội danh này thấp nhất thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Mức phạt tù cao nhất là 7 năm tù giam hoặc tội cố ý gây thương tích.
Theo Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015, với mức phạt tù thấp nhất là bị phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm và cao nhất là chung thân.
Bên cạnh đó, luật sư Hòa cũng phân tích, tài xế còn phải bồi thường thiệt hại cho chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mức bồi thường sẽ bao gồm bồi thường về vật chất và bồi thường về tinh thần.
Mức bồi thường về tinh thần do các bên thỏa thuận, nếu không thỏa thuận được.
Thì mức bồi thường tinh thần sẽ là không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Đồng thời trong vụ việc này cần phải có kết luận giám định thương tật của thiếu tá cảnh sát giao thông.
Để có căn cứ xử lý đối với hành vi trên.
Hiện đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội và vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Bắc Kạn.
Phối hợp với các lực lượng liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, vật chứng liên quan.
Và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ. Đồng thời, Công an thành phố.
Bắc Kạn ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Minh.
Có thể thấy, nếu như ông Minh chấp nhận mức phạt ban đầu cho hành vi quy định về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện giao thông thì mọi việc đã có thể kết thúc.
Nhưng ma men này đã không kiềm chế được cơn nóng giận, để rồi giờ đây có nguy cơ phải đối mặt với một lúc.
Hai tội danh là chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Giữa vi phạm hành chính và vi phạm hình sự vốn chỉ có ranh giới mong manh như vậy mà thôi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Xử lý máu ở khoang bụng và ngực. Đến sáng nay, sức khỏe của thiếu tá Ca đã tạm ổn định.
Rất may mắn, thiếu tá công an trên đã không gặp nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng đây cũng là một lời cảnh báo cho sự an toàn của lực lượng chức năng trong khi thi hành nhiệm vụ.
Những hiểm họa khó lường từ các đối tượng hung hãn, côn đồ luôn rình rập.
Và người chiến sĩ có thể đổ máu bất cứ lúc nào.
Tình trạng chống người thi hành công vụ trong lĩnh vực trật tự, an toàn giao thông.
Với nhiều vụ việc diễn biến phức tạp, tính chất, mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Manh động và liều lĩnh hơn, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Thống kê từ Bộ Công an cho biết, trong năm 2022 đã xảy ra 26 vụ chống người thi hành công vụ.
Làm 10 người bị thương. Đặc biệt, chỉ trong vòng 3 tháng, từ ngày 15 tháng 11 năm 2022.
Đến ngày 5 tháng 2 năm 2023, cả nước xảy ra 17 vụ chống người thi hành công vụ.
Làm 12 người bị thương.
Mới đây, ngày 5 và ngày 6 tháng 2 năm 2023.
Tại Vĩnh Phúc, Lào Cai liên tiếp xảy ra các vụ việc liên quan tới đối tượng điều khiển phương tiện giao thông.
Như xe máy, ô tô tông thẳng vào lực lượng chức năng khi bị yêu cầu dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Những vụ việc trên thể hiện rõ sự manh động, tính chất côn đồ, bất chấp hậu quả.
Coi thường tính mạng của người khác và coi thường pháp luật của các đối tượng phạm tội.
Những đối tượng này đã sẵn có men rượu trong người, vì vậy hành động sẽ liều lĩnh và mạnh bạo hơn những đối tượng khác.
Có trường hợp, cảnh sát giao thông đã phải nổ súng để khống chế như vụ việc xảy ra tại Bà Rịa Vũng Tàu hồi tháng 5.
Khoảng 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 5, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát, bảo vệ an toàn giao thông trong dịp lễ và xử lý vi phạm nồng độ cồn trên địa bàn.
Tại km 13+300 quốc lộ 55 thuộc địa phận Phước Long Thọ, huyện Đất Đỏ.
Tổ công tác phát hiện M đang điều khiển mô tô có biểu hiện nghi vấn nên chặn lại kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn xác định M vi phạm 0,487 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác đang lập biên bản vi phạm hành chính thì M bất ngờ giật lại giấy tờ xe.
Và đấm vào mặt đại úy Nguyễn Quốc Hùng thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thấy vậy, đại úy Ngô Duy Thành xông đến khống chế M thì bị L điều khiển mô tô chạy đến dùng dao đe dọa.
Trước sự manh động này, Thiếu tá Nguyễn Mạnh Hùng buộc phải nổ một phát súng chỉ thiên, yêu cầu L bỏ vũ khí xuống.
L vội vàng bỏ hung khí vào túi thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Tổ công tác đã bàn giao M và L cùng phương tiện cho công an huyện Đất Đỏ để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Các đối tượng lớn tiếng cự cãi, chống đối người thi hành công vụ, thực chất chỉ thỏa cơn tức giận ban đầu.
Nhưng hậu quả phía sau là rất lớn, người chịu thiệt thòi lại chính là bản thân của họ.
Ngoài ra, gia đình và những người liên quan còn bị liên lụy không hề nhỏ.